Theo Bộ Công Thương, từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 12 tháng 2 năm 2020.
Lực lượng quản lý thị trường các tỉnh đã kiểm tra, xử lý, giám sát gần 4.000 vụ.
Liên quan đến các hành vi thu gom, mua bán trang thiết bị y tế phòng dịch.
Ngày 11 tháng 2 năm 2020, đội quản lý thị trường số 4 và đội quản lý thị trường số 1.
Cục Quản lý thị trường tp Hà Nội phối hợp với cơ quan công an thành phố.
Đã tiến hành kiểm tra, tạm thu giữ 214.300 chiếc khẩu trang các loại.
Đối với các trường hợp có dấu hiệu lợi dụng tình hình khan hiếm hàng hóa do dịch bệnh.
Để găm hàng, mua gom hàng hóa để bán thu lợi bất chính.
Cùng ngày, đội quản lý thị trường số 12, Cục Quản lý thị trường tp Hồ Chí Minh.
Kiểm tra hộ kinh doanh Tân Phát L4, địa chỉ 66/1, đường TMT 13, tổ 84,
P2, phường Trung Mỹ Tây, quận 12, tp hcm, phát hiện và thu giữ 17.400 khẩu trang vải.
Loại 4 lớp, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cùng với đó, ngày 12 tháng 2 năm 2020, lực lượng quản lý thị trường các tỉnh đã kiểm tra giám.
Sát 171 vụ, xử lý 36 vụ, xử phạt 77 triệu 375 ngàn đồng, tạm giữ 269.151 chiếc khẩu trang.
Như vậy, từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 12 tháng 2 năm 2020, số vụ kiểm tra giám sát.
Xử lý của lực lượng quản lý thị trường là 3.999 vụ.